Qua công tác nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hai quyết định truy nã.
Đối tượng là Phạm Thế Hùng sinh năm 1993, trú tại xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn.
Trước đó vào tháng 7, tháng 9 năm 2022, đối tượng Hùng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn ra quyết định truy nã.
Cùng với tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thời điểm bị bắt, đối tượng đang lẩn trốn tại thôn Cát Cát, xã Hoàng Liên, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Ngay sau khi phát hiện, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã bắt giữ và di lý đối tượng từ tỉnh Lào Cai về Bắc Cạn để phục vụ cho công tác điều tra.